Mích, mâu thuẫn ghen tuông chuyện tình cảm.
Chị NTL mới thuê nhà ở xã Phú Thọ được vài hôm.
Thì hôm nay Cảnh tìm đến để nói chuyện rồi xảy ra cãi vã.
Trong lúc tranh cãi, Cảnh đã sát hại vợ.
Đối tượng đã bị công an bắt giữ.
Công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Liên quan đến vụ bé trai sinh năm 2016 mất tích ở Đồng Nai.
Đến chiều 5 tháng 5, hàng trăm người dân cùng toàn bộ cán bộ, công chức, viên chức xã Xuân Thiện.
Cùng lực lượng công an, quân đội huyện Thống Nhất, Đồng Nai.
Vẫn đang tiếp tục tổ chức tìm kiếm bé Thổ Minh Phụng, 8 tuổi, ngụ ấp Xuân Thiện, xã Xuân Thiện.
Bị mất tích đã 3 ngày qua.
Lực lượng tìm kiếm đã thành lập 7 tổ.
Phân chia các khu vực để tìm kiếm trên diện rộng.
Tại khu vực lô cao su, các hố sâu, sông suối.
Trên địa bàn xã Xuân Thiện và các xã lân cận.
Tuy nhiên đến tối cùng ngày, việc tìm kiếm cháu bé vẫn chưa có kết quả.
Trước đó vào đầu giờ chiều ngày 3 tháng 5.
Bé Thổ Minh Phụng rời khỏi nhà đi chơi.
nhưng đến chiều không về.
Người nhà cùng người dân địa phương đã tỏa đi khắp nơi tìm kiếm nhưng không thấy.
Nghi bé bị rơi xuống một số giếng xung quanh khu vực xã Xuân Thiện.
Người dân địa phương đã báo cho lực lượng chức năng.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Cùng công an huyện Thống Nhất.
Đã cử lực lượng cứu nạn chuyên nghiệp đến xã Xuân Thiện để tìm kiếm.
Nhưng không tìm được cháu bé.
Mới đây trên đường phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Bé trai đi xe máy cùng mẹ đã xảy ra va chạm với xe máy do một phụ nữ cầm lái.
Sau va chạm, bé trai tử vong, người phụ nữ liên quan bỏ trốn.
Hiện lực lượng chức năng đang truy tìm người phụ nữ này.
Tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang.
Phát thông báo truy tìm người phụ nữ liên quan vụ tai nạn trên đại lộ Võ Nguyên Giáp.
Đoạn xã Vĩnh Thái, thành phố Nha Trang.
Làm một bé trai tên D, sinh năm 2017, chú tỉnh Phú Yên tử vong.
Hình ảnh camera của bệnh viện ghi lại cho thấy.
Người phụ nữ bỏ trốn có đặc điểm nhận dạng mập, đeo kính gọng đen, mặc quần áo tối màu.
Trước đó chiều ngày 4 tháng 5, tại đoạn đường trên.
Bé D được mẹ chở bằng xe máy đi về hướng trung tâm thành phố Nha Trang.
Xe của mẹ bé đê xảy ra tai nạn với xe máy do một người phụ nữ điều khiển lưu thông cùng chiều.
Sau tai nạn, bé D đã được người phụ nữ này cùng mẹ đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa cấp cứu.
Do vết thương quá nặng, đến 0 giờ 30 phút ngày năm tháng 5, bé D tử vong.
Theo công an thành phố Nha Trang, sau khi đưa nạn nhân đến bệnh viện đa khoa tỉnh Khánh Hòa cấp cứu.
Người phụ nữ trên đã bỏ trốn.
Người dân biết được thông tin về người phụ nữ trên có thể liên lạc trực tiếp với công an thành phố Nha Trang.

0777 755 779, 0815 368 379, gặp Thiếu tá Hảo, điều tra viên.
Liên quan đến vụ nhà hàng ở quận Nhất, tp Hcm.
Ép khách trả tiền bằng cách lột đồ đuổi khách ra đường.
Theo các chuyên gia pháp lý, bị hại trong vụ án cưỡng đoạt tài sản.
Xảy ra tại nhà hàng Nari, quận 1, tp hcm.
Có thể yêu cầu khởi tố thêm tội làm nhục người khác.
Luật sư Đỗ Trúc Lâm, đoàn luật sư tp hcm cho rằng.
Ngoài tội danh cưỡng đoạt tài sản, cơ quan điều tra đã khởi tố hành vi tấn công.
và lột đồ ép người đàn ông trả tiền của nhóm nhân viên nhà hàng ở quận 1.
Còn có dấu hiệu tội làm nhục người khác.
Theo luật sư Lâm, bước đầu cơ quan điều tra đánh giá.
Phía nhà hàng là một đám đông, thực hiện các hành vi gây áp lực, uy hiếp tinh thần.
Nhằm buộc bị hại trả tiền đã đủ cấu thành tội cưỡng đoạt tài sản.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra có thể làm rõ hành vi tội phạm khác nếu có.
Đồng quan điểm, luật sư Bùi Quốc Tuấn, đoàn luật sư tp hcm cho biết.
Trong trường hợp khách và nhà hàng không thống nhất về số tiền trong hóa đơn.
Hai bên có thể trình báo cơ quan thẩm quyền hoặc tòa án phân xử.
Trường hợp này, khách hàng đã yêu cầu đến công an để giải quyết.
Nhưng phía nhà hàng không đồng ý mà gây ra hành vi phạm tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo ông Tuấn, các hành vi thể hiện bằng lời nói nhằm hạ thấp nhân cách.
Xúc phạm danh dự nhân phẩm của người khác.
Chẳng hạn, thể hiện bằng lời nói như sỉ nhục, chửi bới một cách thô bỉ, tục tĩu.
Hoặc thể hiện qua hành động như lột trần chuồng nạn nhân, nhổ nước bọt vào mặt.
Ném phân, mắm tôm, trứng thối vào người khác.
Có dấu hiệu của tội làm nhục người khác.
Tội làm nhục người khác là tội xúc phạm nghiêm trọng đến nhân phẩm, danh dự của người khác.
Thông thường, người phạm tội sẽ bị phạt tiền từ 10 đến 30 triệu đồng.
Hoặc phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Tuy nhiên, trong trường hợp gây dối loạn tâm thần, ảnh hưởng đến hành vi.
Dẫn đến tổn thương cơ thể nạn nhân.
sẽ bị phạt tù từ 3 tháng đến 2 năm.
theo điều 155 Bộ luật hình sự.
Trường hợp người phạm tội làm nhục người khác.
theo khoản 1 điều 155 Bộ luật hình sự.
Chỉ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Khi bị hại có yêu cầu khởi tố hình sự.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Mới đây, vụ tai nạn liên hoàn trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Chiều ngày năm tháng 5.
Khiến đoạn đường qua Vĩnh Phúc tê liệt nhiều giờ hướng về Hà Nội.
Vụ tai nạn liên hoàn xảy ra trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
hướng về Hà Nội khoảng 16 h 30 chiều ngày năm tháng 5.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông.
Va chạm liên hoàn xảy ra giữa 6 ô tô trên đoạn cao tốc.
thuộc huyện Bình Xuyên, Vĩnh Phúc.
Tại hiện trường, một chiếc xe tải chở hoa quả bị lật.
nằm chắn ngang cao tốc.
Nhiều xe con hư hỏng, xe cộ ùn tắc hàng km và không thể di chuyển.
Theo đại diện đơn vị vận hành cao tốc.
Nguyên nhân ban đầu được xác định.
Một xe tải mất lái va chạm với ô tô con.
Sau đó, các xe đi phía sau tiếp tục tông vào.
Cục Cảnh sát Giao thông xác nhận.
Vụ tai nạn không gây thương vong.
Tuy nhiên, tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Đoạn qua khu vực trên tê liệt nhiều giờ.
Theo chiều về Hà Nội.
Lực lượng chức năng phải phân luồng từ xa.
để xe cộ thoát ra khỏi cao tốc.
Tại nút giao IC 4.
Tới 18 h 45 phút, hiện trường vụ tai nạn.
Vẫn đang được xử lý.
Xe cộ chưa thể lưu thông bình thường.
Đội điều tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 1.
Cục Cảnh sát Giao thông.
Đang phối hợp với công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Làm rõ các yếu tố liên quan.
Liên quan đến vụ chó dại tấn công bốn người.
Ở Bình Phước.
Ngày 5 tháng 5, Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp huyện Lộc Ninh.
Tỉnh Bình Phước cho biết.
Con chó này dương tính với virus dại và đã chết.
Hiện tại, bốn người bị chó dại cắn.
đã được tiêm huyết thanh kháng dại.
Và đang tiếp tục được theo dõi.
Trước đó từ ngày 1 tháng 5 đến ngày 2 tháng 5.
Một con chó chạy trên đường.
đã tấn công nhiều con chó khác.
và bốn người dân tại xã Lộc Thái, Lộc Hưng.
và thị trấn Lộc Ninh.
Huyện Lộc Ninh.
Nhận được tin báo, cơ quan chức năng cùng người dân.
đã vây bắt con chó này và lấy mẫu đi xét nghiệm.
Kết quả con chó này đã dương tính với virus dại.
Chỉ một thời gian ngắn.
Sau khi bị bắt lại, con chó dại này đã chết.
Sau đó cơ quan chức năng.
Đã phun thuốc để tiêu độc khử trùng.
ngăn ngừa lây lan dịch bệnh phát tán ra môi trường bên ngoài.
Mới đây, Cục Hàng không Việt Nam.
vừa quyết định kiểm tra hoạt động bán vé.
Kê khai, niêm yết giá vé máy bay.
Của các hãng hàng không Việt Nam.
Theo đó, thời hạn tiến hành kiểm tra là 3 ngày làm việc.
Từ ngày bảy tháng 5 đến ngày chín tháng 5.
Thời kỳ kiểm tra là từ ngày 1 tháng 1 năm 2024.
Đến ngày ban hành quyết định này.
và các thời kỳ khác có liên quan đến nội dung kiểm tra.
Đoàn kiểm tra gồm 10 thành viên.
Do ông Đỗ Hồng Cẩm.
Phó Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam làm trưởng đoàn.
Sẽ kiểm tra hoạt động bán vé.
Kê khai, niêm yết giá vé máy bay.
Tại các hãng hàng không.
Trước đó, Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu.
Hàng không Việt Nam, Vụ Vận tải.
Về việc giả soát, kiểm tra giá vé máy bay.
Nhằm tăng cường công tác quản lý nhà nước.
Kiểm soát chặt giá vé máy bay.
Góp phần bình ổn giá.
Đảm bảo hài hòa các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
theo đúng chỉ đạo của chính phủ.
Theo Bộ Giao thông Vận tải.
Thời gian qua, tình trạng giá vé máy bay.
Của các hãng hàng không nội địa tăng cao.
đã ảnh hưởng trực tiếp tới nhu cầu đi lại của người dân.
Nhất là trong dịp cao điểm.
Như kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 vừa qua.
Do đó, Cục Hàng không Việt Nam.
Được yêu cầu khẩn trương giả soát.
Kiểm tra ngay công tác bán vé.
Thực hiện kê khai, niêm yết giá.
Công khai minh bạch thông tin về giá vé máy bay.
Của các hãng hàng không.
Trường hợp phát hiện bất thường.
Phải kịp thời báo cáo, chấn chỉnh.
và xử lý ngay vi phạm theo thẩm quyền nếu có.
Đồng thời, tổ chức thanh tra, kiểm tra công tác bán vé.
Thực hiện kê khai, niêm yết giá.
Của các hãng hàng không.
Tuyệt đối không để tình trạng tăng giá vé trái quy định.
Vụ vận tải được giao chủ động theo dõi.
Kịp thời tham mưu cho bộ.
Chỉ đạo các cơ quan đơn vị.
Tăng cường công tác kiểm tra hoạt động vận tải.
Phục vụ hành khách.
Cùng đó, tăng cường các giải pháp.
Phục vụ tốt nhất nhu cầu đi lại của nhân dân.
Bình ổn giá vé, không để xảy ra tình trạng.
Tăng giá vé trái quy định.
Đặc biệt là dịp cao điểm hè sắp tới.
Trên nguyên tắc hài hòa lợi ích, quyền lợi của doanh nghiệp.
và nhu cầu của người dân.
Vừa qua, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Tháng 4 xảy ra 3 đợt nắng nóng trên diện rộng.
Dù nắng nóng gay gắt bên ngoài.
Nhưng trên mạng xã hội cũng trở nên sốt hơn.
Bởi nhiều trào lưu cùng nhiệt độ cao.
Trong mùa nóng năm nay.
Nhiều người cho rằng với mức nhiệt này.
Thì bỏ trứng vào chảo.
Để ngoài trời cũng có thể làm trứng tự chín.
Như vậy thực hư câu chuyện dùng chảo.
Để chiên trứng trực tiếp dưới ánh mặt trời.
Mà không cần dùng bếp co làm trứng chín.
Như trào lưu trên mạng xã hội trong thời gian qua.
Dưới góc nhìn của nghề đầu bếp.
Bếp trưởng Vũ Nhất Thông.
Giám đốc trung tâm Eric Vũ Cooking Class cho biết.
Lòng trắng loãng và lòng đỏ.
Sẽ chín ở khoảng 70 độ.
Lòng trắng đặc vào khoảng 60 độ.
Và phải mất một thời gian nhất định.
Tuy nhiên, với kiểu chiên trứng dưới nắng nóng hiện nay.
Khoảng gần 44 độ.
Thì vẫn khó xác định được là đã chín hay chưa.
Vì chưa đạt nhiệt độ đúng khi trứng chín.
Đồng thời, khi để như vậy.
Bằng mắt thường, chúng ta có cảm giác.
Trứng đã chuyển màu.
Nhưng thực chất chỉ là chứng chuyển trạng thái.
Và khô vì nắng nóng.
Tiến sĩ Huỳnh Tiến Phong, giảng viên ngành công nghệ thực phẩm.
Viện ứng dụng công nghệ và Phát triển bền vững.
Trường Đại học Nguyễn Tất Thành cũng cho rằng.
Trào lưu chiên trứng bằng cách.
Đặt chảo dưới lòng đường trong nắng nóng hiện nay.
Không được gọi là nấu chín.
Mà chỉ là hình thái biến tính chất đạm.
Theo tiến sĩ Phong.
Chúng ta cần phân biệt các khái niệm.
Nấu chín và biến tính chất đạm.
Tức là thực phẩm nấu chín.
Có nghĩa là thực phẩm được thanh trùng bằng nhiệt.
và an toàn với người dùng.
Còn biến tính chất đạm.
Là chất đạm có sự thay đổi về cấu trúc hóa học.
Hoặc trạng thái vật lý.
Về nguyên nhân trứng bị biến tính khi để dưới nắng nóng.
Tiến sĩ Phong phân tích.
Các vật liệu kim loại khi để đủ lâu dưới thời tiết nóng.
Sẽ hấp thụ năng lượng bức xạ từ ánh nắng.
và chuyển hóa thành nhiệt.
làm gia tăng nhiệt độ của vật liệu.
Mức năng lượng bức xạ của mặt trời trên mặt đất.
Thường rơi vào khoảng 2 can trên 1 cm vuông một phút.
Do vậy đã đủ làm biến tính chất trong trứng.
Tiến sĩ Phong lưu ý thêm rằng.
Việc ăn trứng chiên theo kiểu trào lưu này rất nguy hiểm.
vì nguy cơ bị ngộ độc thực phẩm do nhiễm trùng rất cao.
Trứng gà vịt có tỷ lệ nhiễm các loại vi khuẩn gây bệnh rất lớn.
Phải mất ít nhất 30 phút để tiêu diệt các vi trùng này ở mức 65 độ.
Trong thời điểm kỳ thi Trung học phổ thông đang đến gần.
Bộ Giáo dục và Đào tạo.

Các trường đại học không yêu cầu thỏa thuận với thí sinh.
Cam kết hoặc xác nhận nhập học sớm dưới bất kỳ hình thức nào.
Thông tin trên được Bộ Giáo dục và Đào tạo nêu rõ.
Trong hướng dẫn tuyển sinh đại học năm 2024 ban hành mới đây.
Theo đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép các trường đại học.
Tổ chức xét tuyển sớm thông qua các phương thức tuyển sinh.
Như xét học bạ, xét chứng chỉ, xét kết hợp, xét điểm thi đánh giá.
Trừ phương thức xét điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Khi thực hiện xét tuyển sớm, các trường buộc phải đăng tải toàn bộ thông tin thí sinh.
Đủ điều kiện trúng tuyển lên hệ thống chung của bộ trước ngày mười tháng 7.
Để đảm bảo công tác tuyển sinh không xáo trộn, hoang mang cho thí sinh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị các trường không được phép yêu cầu.
Thỏa thuận với thí sinh cam kết hoặc xác nhận nhập học sớm.
Dưới bất kỳ hình thức nào như nộp phí giữ chỗ, thu trước hồ sơ.
Đặc biệt, sau khi đã công bố điểm trúng tuyển bằng phương thức xét tuyển sớm.
Các trường tuyệt đối không được điều chỉnh tăng giảm điểm hay xét tuyển lại.
Trong hướng dẫn tuyển sinh, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng quy định.
Sau khi có kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Các trường điều chỉnh và công khai mức điểm nhận hồ sơ đăng ký nguyện vọng xét tuyển.
Đối với các tổ hợp xét tuyển khác nhau trên trang thông tin điện tử của trường.
Và cập nhật vào hệ thống.
Với các ngành đào tạo giáo viên và ngành thuộc lĩnh vực sức khỏe có cấp chứng chỉ hành nghề.
Các trường sử dụng kết quả điểm thi trung học phổ thông để xét tuyển.
Phải cập nhật ngưỡng đầu vào chậm nhất 17 h ngày 22 tháng 7.
Bộ yêu cầu việc điều chỉnh đề án tuyển sinh phải đảm bảo đúng quy định.
và không làm ảnh hưởng đến quyền lợi của thí sinh đã đăng ký xét tuyển vào trường.
Ví dụ, cơ sở dữ liệu mở thêm ngành mới.
Số lượng thí sinh đăng ký thấp hơn chỉ tiêu dự kiến một số ngành.
Nên cần điều chỉnh chỉ tiêu dư cho các ngành gần trong nhóm ngành.
Việc áp dụng quy định về điểm ưu tiên cho tất cả phương thức xét tuyển đúng quy định của quy chế tuyển sinh.
Bộ lưu ý không được yêu cầu thí sinh phải đăng ký nguyện vọng một trên hệ thống mới được xét tuyển.
Trừ trường hợp thí sinh đăng ký xét tuyển vào các trường công an, quân đội.
Sau khi hệ thống tuyển sinh chung của Bộ Giáo dục và Đào tạo lọc ảo và trả kết quả điểm chuẩn.
Các trường phải quy định tất cả thí sinh xác nhận nhập học bằng hình thức trực tuyến trên hệ thống trước khi nhập học tại trường.
Các trường không được yêu cầu thí sinh xác nhận nhập học hoặc nhập học trước ngày 19 tháng 8.
Và không được kết thúc xác nhận nhập học hoặc kết thúc nhập học trước 17 h ngày 27 tháng 8.
Kể cả đối với các chương trình liên kết đào tạo với nước ngoài.
Theo kế hoạch của Bộ Giáo dục và Đào tạo, các thí sinh đăng ký nguyện vọng xét tuyển trên hệ thống chung của Bộ.
Từ ngày 18 tháng 7 và được điều chỉnh nguyện vọng, không giới hạn số lần đến 17 h ngày 30 tháng 7.
Từ ngày 31 tháng 7 đến 17 h ngày 6 tháng 8.
Thí sinh nộp lệ phí xét tuyển.
Chậm nhất ngày 21 tháng 7, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ công bố ngưỡng đảm bảo chất lượng đầu vào, điểm sàn với khối ngành sức khỏe và sư phạm.
Rồi xử lý nguyện vọng xét tuyển của thí sinh từ ngày 13 tháng 8 đến 17 h ngày 17 tháng 8.
Trước mười bảy h ngày 19 tháng 8, các trường phải công bố điểm chuẩn, thông báo cho thí sinh trúng tuyển đợt 1 sớm hơn so với năm ngoái 3 ngày.
Đến 17 h ngày 27 tháng 8, thí sinh hoàn toàn xác nhận nhập học trực tuyến.
Vào 20 h ngày 5 tháng 5.
Tại thành phố Điện Biên Phủ, Đài truyền hình Việt Nam tổ chức cầu truyền hình dưới lá cờ quyết thắng.
Kết nối trực tiếp với 4 điểm cầu Hà Nội, Thanh Hóa, Con Tum và thành phố Hồ Chí Minh.
Thủ tướng Phạm Minh Chính và trưởng ban Nội chính Trung ương Phan Đình Trạc dự sự kiện tại điểm cầu thành phố Hồ Chí Minh.
Với thời lượng hơn 110 phút, cầu truyền hình Dưới lá cờ quyết thắng đưa khán giả quay trở lại năm tháng hào hùng.
Với những ký ức không thể nào quên của một thời bom đạn.
Những dấu mốc quan trọng của 70 năm trước được thể hiện thông qua sự kết hợp giữa những trải nghiệm hiện tại.
và hồi tưởng quá khứ, giữa nghệ thuật và phân tích đánh giá.
Khi xem phóng sự về những người con đi tìm cha tại nghĩa trang liệt sĩ Điện Biên Phủ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính rưng rưng như khóc.
Các nội dung tại năm điểm cầu được ghép lại thành một bức tranh toàn cảnh về chiến thắng Điện Biên Phủ.
Mỗi nơi là những nhân chứng sống, mỗi điểm cầu ghép lại thành bản hùng ca.
Mảnh ghép nào cũng đều mang ý nghĩa quan trọng.
Sử dụng góc nhìn đồng đại, mô tả các sự kiện tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Kon Tum, Thanh Hóa trong cùng thời điểm cách đây 70 năm.
Chương trình đã cho khán giả thấy một góc nhìn rộng hơn về chiến thắng Điện Biên Phủ.
Nó không chỉ diễn ra trên cánh đồng Mường Thanh mà còn nhận được sự chia lửa từ những chiến sĩ cách mạng ở khắp mọi miền đất nước.
Những thông tin này cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.